Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 05 CDTTG.
Về việc tăng cường công tác phòng chống dịch dịp Tết Nguyên đán và mùa lễ hội hai nghìn hai mươi.
Công điện gửi các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ tướng Chính phủ, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu.
Các bộ ngành địa phương quán triệt và tổ chức thực hiện nghiêm chỉ thị của Ban Bí thư.
Về việc tổ chức Tết Quý Mão 2023 và chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường các biện pháp đảm bảo đón Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Bộ Y tế tiếp tục thường xuyên theo dõi, bám sát tình hình dịch bệnh trong nước, quốc tế.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch, nhất là với dịch bệnh covid mười chín.
Chủ động giám sát, phát hiện sớm, xử lý ổ dịch kịp thời, không để lây lan, bùng phát trong cộng đồng.
Và hạn chế xảy ra các trường hợp chuyển bệnh nặng, tử vong.
Thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì phối hợp với Bộ Y tế và Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương chỉ đạo hướng dẫn các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn cho khách du lịch và người dân.

Các bộ Công an, Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Công thương, Ngoại giao và các bộ ngành liên quan.
Theo chức năng nhiệm vụ quyền hạn được giao, phối hợp với các địa phương.
Tiếp tục thực hiện hiệu quả các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Và lưu thông hàng hóa trong thời gian Tết Nguyên đán và dịp lễ hội đầu năm.
Để người dân được đón Tết an toàn, vui tươi, lành mạnh.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên án vụ buôn.
Lậu 200.000 tấn đường cát đối với Nguyễn Thị Kim Hạnh.
Hay còn gọi là Mười Tường cùng các đồng phạm sau nhiều ngày nghị án.
Theo cáo trạng, Nguyễn Thị Kim Hạnh trực tiếp mua đường cát từ Campuchia.
vận chuyển về Việt Nam bán cho khách hàng ở các tỉnh.
Và điều hành toàn bộ đường dây vận chuyển hàng lậu.
Cũng như phân công nhiệm vụ cho từng người trong đường dây.
Kết quả điều tra xác định từ năm 2010 đến hai nghìn mười.
Tường trực tiếp mua đường cát từ Campuchia mang về Việt Nam.
Bán cho 33 người tại nhiều tỉnh thành với hơn 200.000 tấn đường cát.
Giá trị 2.885 tỷ đồng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh 14 năm tù.
Nguyễn Hoàng Út, em trai Hạnh 13 năm tù.
Võ Minh Phương, Trần Công Tới, Bùi Văn Miển, Trần Văn Phương.
Mỗi bị cáo 8 năm tù và Nguyễn Tường Cẩm Tú 7 năm tù cùng về tội buôn lậu.
Đồng thời phạt bổ sung bằng hình phạt tiền đối với bị cáo Hạnh 90 triệu đồng.
Bị cáo Út 20 triệu đồng.
Thưa quý vị, gần 6.000 chai lon bia mang nhãn hiệu nước ngoài.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện thu giữ vì không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó lúc hơn 21 h ngày 6 tháng 1.
Lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Khánh Hòa.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô khách biển số 74B.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe đang vận chuyển 224 két bia chai.
Ghi nhãn hiệu là Heineken, trên vỏ chai ghi chữ nước ngoài không có tem, nhãn phụ.
Két bia chai và 25 thùng bia lon cùng mang nhãn hiệu.
Nước ngoài, trên chai và lon đều ghi tiếng đều không có tem và nhãn phụ.
Qua làm việc, tài xế không cung cấp được hóa đơn chứng tử.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ và cho biết nhận trở hàng theo điều động của chủ.
Xe từ tỉnh Quảng Trị vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bất chấp các quy định nghiêm ngặt trong lĩnh vực khám chữa bệnh.
Nhiều cơ sở spa thẩm mỹ chăm sóc da đã tìm mọi cách để thu hút khách hàng.
Bằng những lời quảng cáo hấp dẫn và sử dụng tên gọi công nghệ mới.
Với các gói khuyến mãi và ưu đãi.
Cá biệt là có nhiều trường hợp khách hàng phải chịu cảnh tiền mất tật mang.
Khi mà phải chấp nhận đánh cược sức khỏe của mình vào bàn tay những bác sĩ dởm.
Những cơ sở chăm sóc dịch vụ thẩm mỹ mà công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng kiểm tra và phát hiện trong thời gian vừa qua.
Tiếp tục là lời cảnh tỉnh đến người tiêu dùng về sự tràn lan của tình trạng này.
Đây là một cơ sở chăm sóc da nằm trên đường Bào Hạc 1.
Thuộc địa bàn phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận phát hiện.
Khi chuẩn bị thực hiện phẫu thuật thẩm mỹ vùng kín cho một khách hàng nữ.
Mặc dù không phải là bệnh viện có chuyên khoa thẩm mỹ.
Hoặc cơ sở khám bệnh, chữa bệnh có phạm vi hoạt động chuyên môn về chuyên khoa thẩm mỹ.
Nhưng cơ sở này vẫn nhận thực hiện can thiệp thẩm mỹ cho khách hàng trái quy định.
Với vi phạm này, chủ cơ sở phải đối diện với mức phạt lên đến 70 triệu đồng.
Thời gian vừa qua thì đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê.
Đã tiến hành kiểm tra với 11 cơ sở kinh doanh dịch vụ thẩm mỹ trên địa bàn.
Thì đã phát hiện là 4 cơ sở.
Những cái vi phạm lớn trong cái kinh doanh dịch vụ thẩm mỹ.
Mà điển hình là cái hành vi là sử dụng thuốc, các cái thiết bị và các chất làm đầy.
Để can thiệp vào cơ thể con người.
Và là sử dụng những người hành nghề là không có chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh.
Mà theo quy định thì những cái hành vi mà xâm lấn này.
Phải chỉ được thực hiện ở các cái bệnh viện có chuyên khoa thẩm mỹ.
Hoặc phòng khám có chuyên khoa thẩm mỹ.
Và là những cái người hành nghề là phải có những cái chứng chỉ về y tế.
Chỉ cần ấn tìm từ khóa spa thẩm mỹ trên mạng xã hội.
Là hàng loạt các cơ sở chăm sóc da hiện lên.
Kèm theo những dịch vụ liên quan đến cắt mí, sửa mũi, độn cằm.
Với giá cả rất phải chăng, thậm chí là rất rẻ.
Dẫu chưa xuất hiện trường hợp nào trên địa bàn tác động xấu đến sức khỏe khách hàng.
Nhưng công an quận Thanh Khê đã chủ động ra soát và kiểm tra những cơ sở spa.
Đã và đang tồn tại những sai phạm nêu trên.
Thời điểm cuối năm và lễ Tết.
Người dân và nhất là chị em phụ nữ có nhu cầu làm đẹp.
Thì là khuyến cáo người dân nên chọn những cái cơ sở thẩm mỹ uy tín.
Hoặc là các chuyên khoa thẩm mỹ của các bệnh viện để thực hiện các dịch vụ làm đẹp.
Để tránh mang lại những cái hậu quả lâu dài cho sức khỏe về sau.
Đặc biệt là có thể nguy hại đến tính mạng cơ thể người.
Đối với các cơ sở kinh doanh chăm sóc da khi đăng ký kinh doanh thành công.
Thì cần có văn bản thông báo của Sở Y tế về kinh doanh dịch vụ thẩm mỹ.
Mới được phép đi vào hoạt động.
Thế nhưng việc không hướng dẫn cụ thể của đơn vị cấp phép.
Dễ khiến các cơ sở phạm lỗi và đối diện mức phạt cao từ 40 đến 50 triệu đồng.
Mỗi người dân vẫn nên là một khách hàng thông thái và trách nhiệm.
Trước sự an toàn sức khỏe của chính mình.
Thưa quý vị, để trốn tránh sự điều tra phát hiện của cơ quan chức năng.
Các đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Do Đoàn Đức Thuận trú tại phường Nguyễn Du, thành phố Nam Định cầm đầu.
Thường xuyên thay đổi chỗ ở, thậm chí di chuyển đến các tỉnh lân cận.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Công an thành phố Nam Định vừa khởi tố bắt giam 7 đối tượng trong đường dây này.
Đoàn Đức Thuận có một tài khoản quản lý cá độ bóng đá cấp độ Supermaster.
Có hạn mức là 1.500.000 đô la Mỹ.
Đoàn Đức Thuận đã cắt từ tài khoản tổng ra các tài khoản lẻ.
Và cấp cho 6 đối tượng khác để tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua điều tra ban đầu, công an thành phố Nam Định xác định các đối tượng đã nhiều.
Tham gia cá độ bóng đá với tổng số tiền đánh bạc trên 70 tỷ đồng.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục xác minh điều tra mở rộng.
Đối với các đối tượng có liên quan trong đường dây đánh bạc trên.
Cũng vào ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vừa hoàn tất kết quả điều tra bổ sung và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố nhóm bị can trong vụ đường dây đánh bạc qua mạng.
Gần 4 tỷ đô la Mỹ, tương đương là 87 triệu 600.

Theo kết luận điều tra, Huỳnh Long Bạch và Huỳnh Long Như có vai trò cầm đầu.
Chỉ đạo các bị can khác thực hiện hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc qua mạng internet.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra xác định có 5.067 tài khoản tham gia đánh bạc.
Bạch, Như và đồng phạm đã lôi kéo khoảng 25 triệu tài khoản tham gia đánh bạc.
Với số tiền gần 4 tỷ đô la Mỹ, tương đương là hơn 87.000 tỷ đồng.
Nhóm này thu lời với số tiền lớn để đầu tư vào đất đai và ô tô.
Và chuyển ra nước ngoài để tẩu tán có dấu hiệu rửa tiền.
Với hành vi trộm cắp tài sản, ba công nhân của một công ty trên địa bàn khu công nghiệp Nhân Trạch.
Đã bị công an huyện Nhân Trạch 2 Đồng Nai khởi tố để điều tra.
Ba đối tượng bị khởi tố gồm Trần Quang Bình, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Nguyễn Duy Tới chú tại tỉnh Thái Bình và Ngô Văn Thành chú tại tỉnh Phú Yên.
Trước đó, Bình, Tới và Thành đã cấu kết với nhau.
Thực hiện hành vi trộm cắp hàm phế liệu.
Màn hình oc bò mạch phế liệu của công ty trị giá hơn 163 triệu đồng.
Mang ra ngoài bán lấy tiền tiêu xài.
Nhận thấy hành vi phạm tội của mình, Bình tới Thành đã đến cơ quan công an tự thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Cam Lộ vừa bắt quả tang ba đối tượng.
Có hành vi mua bán tàng trữ hơn 400 kg pháo các loại.
Trước đó vào ngày 8 tháng 1 năm 2023, Công an huyện Cam Lộ đã bắt quả tang.
Nguyễn Trường Khánh và Lê Quốc Hữu cùng chú tại xã Thanh An, huyện Cam Lộ.
Đang thực hiện hành vi bóc rỡ 145 hộp pháo các loại trên thùng xe ô tô.
Khám xét nhà ở của đối tượng Nguyễn Trường Khánh, công an thu giữ thêm 67 hộp pháo các loại.
Quá trình điều tra mở rộng từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an tiếp tục thu giữ thêm.
21 hộp pháo các loại tại nhà của Nguyễn Minh Thành, chú tại xã Thanh An, huyện Cam Lộ.
Tổng số pháo thu giữ là 233 hộp pháo các loại với tổng trọng lượng trên 400 kg.